Tỉnh Tuyên Quang đang thực hiện quy hoạch tổng thể bảo quản, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích lịch sử quốc gia Kim Bình.
Giai đoạn 2018-2030 nhằm bảo tồn tôn tạo các di tích gắn với phát triển du lịch để tạo việc làm, nâng cao đời sống cho người dân vùng chiến khu cách mạng.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Bình, tỉnh Tuyên Quang gồm 35 di tích.
Cụm di tích nằm trên địa bàn bốn xã Kiên Đài, Kim Bình, Linh Phú và Vinh Quang, huyện Chiêm Hóa.
Mục tiêu của việc quy hoạch nhằm bảo tồn và phát huy giá trị lịch sử của dân tộc thông qua các di tích hiện còn.
Tôn tạo về mặt quy hoạch, kiến trúc cảnh quan nhằm tôn vinh các giá trị của di tích, tạo điều kiện thuận lợi.
Khai thác du lịch nhằm góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, phổ biến tri thức khoa học, phục vụ nghiên cứu khoa học.
Đáp ứng nhu cầu sinh hoạt văn hóa của nhân dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội, văn hóa du lịch, giảm nghèo cho người dân vùng căn cứ cách mạng.
Việc lập quy hoạch là rất cấp thiết nhằm tạo tính liên thông phục vụ khách tham quan giữa các điểm di tích và cảnh quan sinh thái một cách tổng thể.
Là điểm du lịch văn hóa lịch sử kết nối với các sản phẩm du lịch khác của tỉnh Tuyên Quang và vùng chiến khu Việt Bắc.